Hiện nay, dịch tả lợn châu Phi đang tiếp tục có những diễn biến phức tạp tại các tỉnh thành phía Bắc.
Để kịp thời phòng chống dịch bệnh, tỉnh Cà Mau đã tăng cường công tác kiểm tra, giám sát.
Tại các điểm mua bán thịt lợn và thực hiện công tác tiêu độc khử trùng, phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời tuyên truyền cho người dân khi lợn có triệu chứng bệnh thì báo cáo nhanh với chính quyền địa phương.
Và ngành chức năng, tuyệt đối không giấu dịch.
Hiện nay các địa phương trong tỉnh Cà Mau đã cơ bản thực hiện xong công tác tiêu độc khử trùng.
Phòng ngừa dịch bệnh trên đàn gia súc, gia cầm và dịch tả lợn châu Phi đợt 1 năm 2015.